Trước diễn biến phức tạp của bão số 4 có nguy cơ ảnh hưởng đến tỉnh Quảng Ngãi.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và các ngành địa phương liên quan đang khẩn trương liên lạc.
Kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện còn 650 tàu với hơn 6.220 ngư dân đang đánh bắt ở các vùng biển.
Trong đó vùng biển Hoàng Sa có 75 tàu, vùng biển phía Bắc 39 tàu.
Vùng biển Quảng Ngãi là 169 tàu.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục tăng cường tuần tra canh gác.
Và triển khai các biện pháp ngăn cấm không cho tàu thuyền và ngư dân ra khơi.
Chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, phương tiện, hậu cần để đối phó với mưa bão.